Thưa quý vị, mặc dù đã được chính quyền địa phương nhiều lần giải thích, thế nhưng vì lợi ích cá nhân.
Các đối tượng đã kích động chuẩn bị nhiều công cụ nguy hiểm để cản trở thi hành công trình.
Thậm chí là tấn công lại lực lượng thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Đỗ Thị Đào và Lê Thị Phân cùng chú tại xã Bình Phú, huyện Châu Phú về hành vi chống người thi hành công vụ.
Nguyên nhân bắt nguồn từ việc nhầm tưởng đất thi công cầu kênh 12 tuyến Bắc Cây Dương, xã Bình Phú, huyện Châu Phú đi qua phần đất nhà mình.
Nên gia đình bà Đỗ Thị Phượng, con ông Phước yêu cầu bồi thường một số tiền lớn mới cho đơn vị tiếp tục thi công.
Địa phương đã thành lập cái tổ công tác để mà vận động gia đình chấp hành theo chủ trương.
Đồng thời cũng thông báo với gia đình là cái việc khiếu nại của gia đình.
Về cái chuyện mà xây cầu dính vô cái phần giấy đỏ của ông Đỗ Văn Phước là không có.
Nhưng mà gia đình này là không có chấp thuận. Và cái việc mà tuyên truyền vận động giải thích này được thực hiện rất là nhiều lần.
Tuy nhiên, bà Phượng cùng những người thân trong gia đình vẫn cương quyết đòi đơn vị thi công phải mua hết diện tích đất nhà bà mới được tiếp tục công trình.
Không được đáp ứng những yêu cầu không chính đáng của gia đình, bà Phượng và một số người trong gia đình đã có lời lẽ chửi bới.
Và chuẩn bị sẵn nước sôi, bình phun xịt pha sẵn thuốc trừ sâu, đuốc tẩm xăng, bình ga để uy hiếp và tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Tôi đã chỉ đạo lực lượng công an xã phối hợp với các ngành đoàn thể địa phương tiếp tục tuyên truyền giải thích vận động số đối tượng này.
Chấm dứt ngay cái hành vi vi phạm pháp luật của mình. Đồng thời thì nhận định khả năng số đối tượng này sẽ là có hành vi chống đối.
Và đối với các cái vật dụng các đối tượng này chuẩn bị có khả năng gây sát thương cao.
Thì tôi cũng đã yêu cầu anh em là cũng chuẩn bị các cái phương án trong quá trình mà các đối tượng chống đối để kịp thời khống chế bắt xử lý, hạn chế đến mức thấp nhất cái hậu quả xảy ra.
Bất chấp sự giải thích của lực lượng chức năng, sáng ngày 22 tháng 8 năm 2023, Phượng cùng Đào, Phân là chị gái và con của Phượng.
cùng một số người thân
Một số người thân trong gia đình liên tục chửi bới, thậm chí dùng răng cắn, khúc cây, gậy quấn rẻ tẩm xăng và nước sôi pha chất bẩn tấn công lực lượng công an.
Trong lúc Phượng tẩm xăng đốt ném vào lực lượng thi hành công vụ thì xăng cháy khiến Phượng bị bỏng và được chính quyền địa phương đưa đến cơ sở y tế điều trị.
Đồng thời triển khai lực lượng dập tắt đám cháy, không chế các đối tượng quá khích.
Ngày 31 tháng 8, Đào và Phân bị khởi tố, tạm giam để điều tra.
Riêng đối tượng Phượng, lực lượng công an đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm trước pháp luật.
Anh em bận đồ như vậy là xuống đang thi hành một cái nhiệm vụ mà nhà nước giao cho. Dạ. Dạ biết. Dạ, vậy thì khi mình có những hành vi như vậy cô có biết là mình làm sai không?
Dạ sai và biết lỗi.
Em thấy vậy là em quá sai.
Chống người thi hành công vụ, đi ngược lại lợi ích chung của toàn xã hội, đó là những hành vi cần phải được lên án và xử lý nghiêm để.
Đảm bảo tính thượng tôn của pháp luật. Mỗi người dân cũng cần nâng cao nhận thức, tuyên truyền, vận động người thân chấp hành chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, không để xảy ra những trường hợp đáng tiếc như trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng là Bùi Văn Hùng và Trương Thị Linh cùng chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai bắt quả tang Hùng và Linh đang tàng trữ một gói ma túy có trọng lượng 20 gram.
Qua đấu tranh, Linh khai nhận nhiều lần đi đến địa bàn huyện Xuân Lộc mua ma túy về phân nhỏ bán cho người nghiện.
Còn Hùng chở Linh đi mua ma túy, khi về Linh cho Hùng ma túy để sử dụng.
Được biết, đối tượng Linh đang được hoãn thi hành án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi, nay lại tiếp tục tái phạm.
Vào chiều ngày hôm qua, 3 tháng 9, Công an tỉnh Vĩnh Long đã triệt xóa tụ điểm đánh bạc với hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền, tạm giữ 370 triệu đồng.
Điểm đánh bạc này do Nguyễn Hoàng Tuấn đứng ra tổ chức tại nhà thuộc ấp 7 xã Tân An Luông, huyện Vũng Liêm.
Vào lúc 14 h 15 phút, đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Vũng Liêm và công an xã Tân An.
Tân An Luông, bất ngờ kiểm tra nhà của Nguyễn Hoàng Tuấn thì phát hiện bắt quả tang Tuấn cùng nhiều người đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 14 người có liên quan và nhiều tăng vật phương tiện, bao gồm 3 bộ dụng cụ lắc tài xỉu, 6 hộp xí ngầu, tổng số tiền 372 triệu đồng cùng 15 điện thoại di động cùng với 5 xe mô tô.
Vụ việc đang được bàn giao cho đội cảnh sát hình sự công an huyện Vũng Liêm làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Gây ra vụ cướp giật tài sản vào ngày 25 tháng 8 năm 2023 tại khu vực đường liên thôn thuộc thôn Sở Đông, xã Long Hưng, huyện Văn Giang.
Phạm Văn Tuyến và Nguyễn Văn Giảng cùng chú tại huyện Tiên Lữ đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên khởi tố, bắt tạm giam.
Tiếp nhận tin trình báo của nạn nhân về việc bị hai nam thanh niên áp sát, giật chiếc túi xách bên trong có hai điện thoại di động và ví tiền, khiến chị ngã ra.

Công an huyện Văn Giang đã tập trung lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tiến hành xác minh điều tra.
Vào tối ngày 27 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang đã tổ chức bắt giữ Tuyến và Giàng là hai đối tượng gây ra vụ cướp giật khi các đối tượng đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn thành phố Hưng Yên.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Ngoài vụ việc trên, các đối tượng còn khai nhận thực hiện 5 vụ cướp giật tài sản khác trên địa bàn huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên và địa bàn tỉnh Hải Dương.
Trong 4 ngày nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, lực lượng công an Sơn La đã chủ động xây dựng và triển khai đồng bộ các biện pháp, phương án, kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Do đó, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn đã cơ bản được đảm bảo, giữ vững ổn định, không gây ra đột xuất bất ngờ và vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Lực lượng công an toàn tỉnh đã tăng cường công tác nắm tình hình địa bàn, quản lý đối tượng trọng điểm, tăng cường tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông, tập trung tại các tuyến đường trọng điểm, các lỗi là nguyên nhân chủ yếu gây ra tai nạn giao thông.
Trên địa bàn tỉnh xảy ra 20 vụ việc vi phạm về trật tự an toàn xã hội, trong đó mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, phát hiện bắt quả tang 15 vụ, 18 đối tượng, một vụ cố ý gây thương tích, một vụ cướp giật tài sản, một vụ trộm cắp, một vụ chống người thi hành công vụ, tai nạn giao thông xảy ra một vụ.
Tình hình an ninh chính trị trên địa bàn tỉnh cơ bản được đảm bảo, giữ vững ổn định.
Thưa quý vị, theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, vào ngày hôm nay.
Toàn quốc xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông, làm 20 người tử vong, 26 người bị thương.
So với cùng kỳ nghỉ lễ của năm 2022 tăng 12 vụ, tăng 7 người tử vong, tăng 12 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 32 vụ, làm 20 người tử vong, 26 người bị thương, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Tính chung trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 9.
Toàn quốc xảy ra 89 vụ tai nạn giao thông, làm chết 53 người.
Bị thương 67 người. So với cùng kỳ nghỉ lễ của năm 2022 tăng 32 vụ, tăng 19 người chết, tăng 21 người bị thương.
Ngày 3 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 8.920 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt hơn 19 tỷ đồng, tước 2.006 giấy phép lái xe các loại.
Tạm giữ 139 ô tô, 3.600 mô tô và 32 phương tiện khác, trong đó xử lý vi phạm nồng độ cồn 2.866 trường hợp.
Ma túy 7 trường hợp, chở hàng quá tải trọng 35 trường hợp, quá khổ giới hạn 8 trường hợp, vi phạm tốc độ 1.757 trường hợp.
Hôm nay mùng 4 tháng 9, rất nhiều người dân trở lại các thành phố lớn khiến cho lượng phương tiện trên nhiều tuyến đường cửa ngõ dẫn vào thủ đô tăng cao.
Tuy nhiên không xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Tại thành phố Hà Nội, sáng ngày 4 tháng 9, ngày.
Ngày cuối cùng của dịp nghỉ lễ Quốc khánh, trên một số các tuyến đường tại Hà Nội có xảy ra ùn ứ giao thông nhưng không ùn tắc kéo dài.
Tại khu vực các bến xe khách Mỹ Đình, Giáp Bát, Nước Ngầm, hoạt động vận tải hành khách ở mức trung bình.
Tình hình trật tự an toàn giao thông được đảm bảo tốt, không xảy ra tình trạng lộn xộn ùn ứ hành khách tại bến.
Trên quốc lộ 1 đoạn từ vòng xoay Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long đến cầu Mỹ Thuận, phương tiện lưu thông đông, nhiều nhất là xe mô tô.
Hướng quốc lộ 57 đoạn xã Thanh Đức, huyện Long Hồ, người dân vẫn lưu thông đông và chậm.
Tuy nhiên không xảy ra tình trạng kẹt xe tại hai bên đầu bến.
Để đảm bảo nhu cầu đi lại của người dân, Ban quản lý bến phà Đình Khao đã bố trí phà và sắp xếp nhân lực.
Đảm bảo vào các giờ cao điểm, tránh ủn tắc cục bộ trước, trong và sau thời gian nghỉ lễ.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên án 13 bị cáo trong vụ sai phạm liên quan đến dự án khu dân cư thương mại Phước Thái.
Tại phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, gây thất thoát ngân sách nhà nước gần 79 tỷ đồng.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Viết Hưng, cựu giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Đồng Nai 5 năm 6 tháng tù.
Về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Bị cáo Trương Quốc Tuấn, cựu tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Kinh doanh Nhà Phước Thái 14 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Cùng tội danh trên, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tấn Long, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Biên Hòa 10 năm tù.
Nguyễn Tấn Tài, cựu giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất Đồng Nai chi nhánh tp Biên Hòa 9 năm tù.
Nguyễn Tấn Vinh, cựu trưởng và phó phòng Tài nguyên và Môi trường tp Biên Hòa 8 năm tù.
Hồ Bá Minh, cựu phó phòng 6 năm tù.
Hai chuyên viên Trung tâm Phát triển Quỹ đất Đồng Nai chi nhánh tp Biên Hòa là Trương Thành Giàu 6 năm tù.
Và Nguyễn Mộng Hiền 5 năm 6 tháng tù.
Võ Cao Cường, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Tam Phước.
Và Nguyễn Văn Đức, cựu phó chủ tịch, cùng lãnh mức án 7 năm tù.
Hai cán bộ địa chính phường Tam Phước là Nguyễn Anh Thương và Võ Văn Huy cùng lãnh mức án 4 năm tù.
Ngoài ra bị cáo Nguyễn Hữu Thành, em trai bị cáo Nguyễn Văn Đức, lãnh án 7 năm tù.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Trần Hoàng Gia, Trần Duy Ngọc, Võ Văn Quyên cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và Trần Văn Thảo quê tỉnh Long An về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng chức năng bắt quả tang 4 đối tượng đang có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về khu phố Cẩm Tân, phường Xuân Tân, thành phố Long Khánh.
Thu giữ ba gói ma túy có trọng lượng khoảng 400 gram, một nỏ thủy tinh và một xe ô tô.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số ma túy cơ quan công an thu giữ.
Chúng mua của một đối tượng hiện chưa rõ lai lịch tại tp hcm.
Với giá là 110 triệu đồng rồi mang về phân lẻ bán kiếm lời thì bị bắt.
Được biết đối tượng Gia có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, xác định trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Nhu cầu đi lại vui chơi của người dân sẽ tăng cao.
Tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp về an ninh trật tự.
Lực lượng công an Quảng Ngãi đã chủ động triển khai nhiều giải pháp đấu tranh.
Ngăn chặn tội phạm, đảm bảo tốt an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Chỉ vì mâu thuẫn trên mạng xã hội, các đối tượng gồm Nguyễn Hồng Tuấn, Nguyễn Tấn Quang.
Trương Quang Vinh, Võ Thành Định, Nguyễn Khắc Vĩ đều chú huyện Nghĩa Hành.
Và Nguyễn Quang Phục, chú huyện Mộ Đức cùng đồng bọn đã xảy ra hỗn chiến.
Đánh chém nhau tại thành phố Quảng Ngãi.
Ngày 2 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã bắt tạm giam 6 bị can.
Qua đó góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh trong dịp lễ Quốc khánh.
Để đảm bảo tốt an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong dịp lễ.
Lực lượng công an các xã phường đã tăng cường tuần tra, canh gác.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm.
Về chính trị, kinh tế, văn hóa.
Tăng cường kiểm soát, nắm tình hình, kịp thời tham mưu đề xuất với cấp trên.
Triển khai đồng bộ lực lượng, phương tiện, biện pháp vũ trang đấu tranh.
Ngăn chặn vô hiệu hóa các đối tượng tội phạm vi phạm pháp luật.
Tăng cường tuần tra kiểm soát về ban đêm các tuyến đường của phố địa bàn.
Từ đó là góp phần đảm bảo trên địa bàn phường.
Và kịp thời ngăn chặn những vụ việc gây mất an ninh trật tự địa phương.
Gây rối trật tự công cộng và đồng thời ngăn chặn một số nhóm thanh niên gây thương tích.
Số lượng người dân về địa phương nghỉ lễ đông.
Đây cũng là dịp mà các đối tượng bất hảo trà trộn để thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, công an các địa phương đã có phương án siết chặt công tác quản lý cư trú.
Kiểm tra, nhắc nhở đối với các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự, không để phát sinh tội phạm, tệ nạn xã hội.
Thường vụ lãnh đạo công an huyện, chúng tôi cũng đã đẩy mạnh cái công tác quán triệt.
Chỉ đạo đến từng cán bộ chiến sĩ trong toàn thể các lực lượng.
Tập trung tấn công trấn áp với các loại tội phạm.
Trong đó là quan tâm giao đến từng cái chỉ tiêu đến cho công an xã để mà triển khai thực hiện.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối an ninh trật tự và các sự kiện chính trị văn hóa tại địa phương.
Là nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Công an Quảng Ngãi đã bố trí quân số ứng trực, nắm chắc tình hình.
Chỉ đạo chặt chẽ các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các xã phường sẵn sàng phương án, giải pháp.
Bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn.
Quản lý chặt số đối tượng trong diện quản lý.
Tiến hành gọi hỏi, gian đe, theo dõi sát các đối tượng từ nơi khác.
Phân công chốt gác đảm bảo trật tự mua bán.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm thu hút khách du lịch.
Không để xảy ra bị động, bất ngờ.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Hôm nay toàn quốc xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông.
Làm 20 người tử vong, 26 người bị thương.
So với cùng kỳ nghỉ lễ của năm 2022.
Tăng 12 vụ, tăng 7 người tử vong.
Tăng 12 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 32 vụ.
Làm 20 người tử vong, 26 người bị thương.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Tính chung trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh.
Từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 3 tháng 9.
Toàn quốc xảy ra 89 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 53 người, bị thương 67 người.
So với cùng kỳ nghỉ lễ của năm 2022.
Tăng 32 vụ, tăng 19 người chết.
Tăng 21 người bị thương.
Ngày 3 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Đã xử lý 8.920 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt hơn 19 tỷ đồng.
Tước 2.006 giấy phép lái xe các loại.
Tạm giữ 139 ô tô, 3.600 mô tô.
Và 32 phương tiện khác.
Trong đó xử lý vi phạm nồng độ cồn.
866 trường hợp.
Ma túy 7 trường hợp.
Chở hàng hóa quá tải trọng 35 trường hợp.
Quá khổ giới hạn 8 trường hợp.
Vi phạm tốc độ 1.757 trường hợp.
Nhằm đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Trong kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Công an tỉnh Cao Bằng đã tổ chức.
Ra quân đấu tranh chống đua xe.
Lạng lách, đánh võng và gây dối trật tự công cộng.
Trên địa bàn.
Riêng trong ngày 2 tháng 9.
Lực lượng công an đã phát hiện.
Tạm giữ, lập biên bản xử lý hơn 100 trường hợp.
Điều khiển xe mô tô.
Đi thành từng tốp không có gương chiếu hậu.
Nhiều xe không gắn biển, không đem theo giấy đăng ký xe.
Người điều khiển không đội mũ bảo hiểm.
Vi phạm tốc độ và có biểu hiện.
Lạng lách đánh võng.
Tạm giữ hơn 100 xe mô tô các loại.
Lực lượng chức năng cũng đã thu giữ.
một số hung khí và ma túy.
Tạm giữ hành chính 11 đối tượng.
Ngăn chặn kịp thời các hành vi đua xe trái phép.
Và gây dối an ninh trật tự.
Cố ý gây thương tích, không để xảy ra hậu quả.
Thưa quý vị, kỷ niệm 78 năm.
Ngày Cách mạng tháng 8 thành công.
Ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội.
Chủ nghĩa Việt Nam.
Năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 18 năm ngày hội toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vào tối ngày hôm nay, mùng 4 tháng 9.
Nhà hát Hồ Gươm sẽ phối hợp với.
Nhà hát Nhạc Vũ kịch Việt Nam.
Tổ chức biểu diễn vở ballet Jean Shell.
Dựa theo tác phẩm của Jean Corari.
Cặp đôi vàng của làng ba lê Việt.
Là Thu Hằng, Đức Hiếu.
Sẽ tiếp tục giữ vai trò solid.
Diễn Zinzel khi vào vai Zinzel.
Và hoàng tử Albrecht.
Đây là một trong những vở ballet.
Kinh điển nổi tiếng nhất thế giới.
Xuyên suốt vở ballet là thông điệp.
Về tình yêu, lòng vị tha.
Hóa giải tất cả những uẩn ức, hận thù của con người.
Vở diễn do các nghệ sĩ nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam thực hiện.
Với 100% ekip là người Việt.
Với việc đưa vở ballet Giselle.
Đến với sân khấu nhà hát Hồ Gươm lần này.
Là dịp để khán giả có thể cảm nhận thực sự về kỹ thuật ballet cổ điển.
Cùng với khả năng diễn xuất tài năng của các nghệ sĩ hàn lâm chuyên nghiệp.